các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Đó, ngày 21 tháng 2, bà TCA ngụ ấp Láng Tượng, xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước, trình báo với công an xã về việc cháu ruột của bà là TTNI, sinh năm 2009, bị ông Lâm Trung Luân, 37 tuổi, ngụ thị trấn Cái Nước, có hành vi lợi dụng tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Phú Hưng vào ngày 18 tháng 2.
Vụ việc sau đó được chuyển đến Công an huyện Cái Nước. Quá trình điều tra mở rộng, Công an huyện Cái Nước đã chuyển toàn bộ hồ sơ lên cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau để điều tra theo thẩm quyền.
Trình bày với cơ quan công an, Y cho biết quen ông Luân từ khoảng tháng 10 năm 2023, có phát sinh tình cảm và nhiều lần quan hệ nam nữ với ông Luân.
Ngoài ra, Y còn cho biết, trong thời gian sống tại nhà bà nội từ năm 2017 đến nay, nạn nhân bị 6 người là họ hàng thực hiện hành vi đồi bại.
Làm việc với cơ quan điều tra công an huyện Cái Nước, 2 trên 6 người đã thừa nhận thực hiện hành vi đối với cháu Y.
Trong đó một người là dượng của nạn nhân thừa nhận thực hiện 11 lần, chính là chồng bà A, người cô ruột của nạn.
Nhân. Hiện công an huyện Cái Nước đã chuyển vụ việc cho công an tỉnh Cà Mau thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Ngày 13 tháng 3, Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn.
Theo đó, một người phụ nữ sinh sống trên địa bàn huyện đã bị chồng sát hại.
Người dân cho biết trước khi gây án, nghi phạm có biểu hiện say xỉn.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Minh Trí, vụ việc xảy ra vào tối ngày 12 tháng 3 tại thôn Lập Trí.
Thời điểm trên, một người phụ nữ đã bị chồng sát hại bằng hung khí.
Vị lãnh đạo cho biết, nguyên nhân ban đầu được xác định là mâu thuẫn, xích mích giữa hai vợ chồng.
Trong khi đó, người dân tại thôn Lập Trí thông tin, trước khi gây án, người chồng có dấu hiệu say xỉn.
Sau khi vụ án xảy ra, lực lượng chức năng địa phương đã bắt giữ nghi phạm và tiến hành khám nghiệm hiện trường, tử thi.
Danh tính những người trong vụ việc chưa được tiết lộ.
Thưa quý vị, thông tin từ Công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An cho biết.
Trên địa bàn huyện vừa xảy ra vụ việc một nam thanh niên tự dùng dao chấm dứt cuộc sống ngay giữa đường.
Khiến cho nhiều người dân chứng kiến vụ việc không khỏi hoảng sợ.
Vào lúc 20 h 30 phút ngày 12 tháng 3, tại đường D8, khu dân cư Nam Sài Gòn.
Ở ấp 3, xã Long Hậu, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Người dân phát hiện một nam thanh niên bất tỉnh nằm dưới lòng đường và có một con dao ở trên phần bụng gần ngực.
Thấy nam thanh niên còn hơi thở nên người dân đã đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Qua xác minh của công an xã, thanh niên tên TPT, 36 tuổi, thường trú ở huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Qua trích xuất camera nhà dân xung quanh hiện trường, phát hiện thanh niên này đi từ hướng đường N5 D8 đến đoạn D8 N1.
Sau đó dừng lại và lấy con dao dài khoảng 30 cm để trong người ra, tự làm điều dại dột rồi gục ngã tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, chiều cùng ngày, trước khi tự dùng dao làm điều dại dột.
Nam thanh niên này vừa từ Sóc Trăng lên và đến một phòng trọ ở xã Long Hậu.
Huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An để gặp chị ruột.
Hiện nam thanh niên đang được cấp cứu tại bệnh viện 115.
Vụ việc đang được công an huyện Cần Giuộc tiếp tục xác minh làm rõ.
Thông tin từ Công an huyện Cư Kuin cho biết, đơn vị đang tiếp tục lấy lời khai.
Một đối tượng quê tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi hai lần sử dụng hung khí để truy sát một người phụ nữ trên địa bàn.
Đối tượng này là Lê Văn Thiện, 35 tuổi. Quá trình làm việc với công an, đối tượng khai nhận.
Vào năm 2017, Thiện vào tỉnh Đắk Lắc ở nhờ nhà một người quen tại xã Ea Tiêu.
gần nhà chị NTBH.
Trong quá trình sinh sống ở đây xảy ra mâu thuẫn với chị Hát.
Nên Thiện nảy sinh ý định trả thù chị.
Ngày 30 tháng 1 năm 2023, Thiện cầm hai con dao qua nhà tấn công.
khiến chị Hát và em trai nạn nhân trọng thương.
Gây án xong, đối tượng bỏ trốn nên công an huyện Cư Cu In ra quyết định khởi tố bị can.
Quyết định truy nã Thiện trên toàn quốc.
Dù đang bị truy nã, nhưng đến ngày 11 tháng 1 năm 2024.
Thiện từ Campuchia quay về rồi xông vào nhà chị Hát, dùng súng bắn về phía nạn nhân.
Tuy nhiên, chị Hát kịp né tránh.
Chị nhanh chóng chạy vào nhà, khóa trái cửa phòng nên Thiện không vào được và bỏ đi.
Sau khi vụ nổ súng xảy ra, công an huyện Cư Cu In nhanh chóng triển khai tổ chức truy bắt đối tượng.
Đồng thời cử lực lượng bảo vệ gia đình nạn nhân.
Quá trình truy bắt Thiện, lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Vì Thiện liên tục thay đổi địa điểm, lẩn trốn đến nhiều tỉnh thành trong nước và ở Campuchia.
Đến ngày mười tháng 3, Thiện bất ngờ xuất hiện tại một lán trại của người dân ở xã Tân Thành, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, công an đã khống chế bắt giữ đối tượng, thu giữ một khẩu súng, 5 viên đạn và hai cây dao rựa.
Thiện khai nhận đã mua khẩu súng cùng 11 viên đạn của một người Campuchia tại khu vực biên giới.
với giá 6,5 triệu đồng để trả thù chị Hát.
Quá trình này, đối tượng Thiện đã nghi ngờ chị Hát báo công an về việc mình sử dụng ma túy nên đã có hành vi truy sát để trả thù. Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Sáng ngày 13 tháng 3, trên cầu vượt ngã tư Amata thuộc tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải.
Hai người đi xe máy tử vong tại chỗ. Theo thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ, một xe tải lưu thông trên quốc lộ 1 hướng thành phố Biên Hòa đi huyện Trảng Bom. Khi lên cầu vượt ngã tư cổng khu công nghiệp Amata, xe tải va chạm với xe máy biển số tỉnh Kiên Giang.
hai mươi một đơn vị kinh doanh vận tài
Thời điểm đó, hai nạn nhân đang trên đường đến công ty làm việc. Hiện lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa đang điều tra xử lý vụ tai nạn. Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn đối với 21 đơn vị kinh doanh vận tải. Trong số 21 đơn vị kinh doanh vận tải bị thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn,
Có 17 đơn vị kinh doanh vận tải hàng hóa, 4 đơn vị kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Lý do các đơn vị này bị thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô không thời hạn vì vi phạm quy định.
Tại điểm B khoản 6 điều 19 Nghị định số 10 năm 2020 của Chính phủ, không kinh doanh vận tải trong thời hạn 6 tháng.
Kể từ ngày được cấp giấy phép kinh doanh hoặc ngừng kinh doanh vận tải trong thời gian 6 tháng liên tục.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng yêu cầu 21 đơn vị kinh doanh vận tải trên.
Có trách nhiệm nộp lại giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô về Sở Giao thông Vận tải trong thời hạn 7 ngày.
Sáng ngày 13 tháng 3, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Mới đây, Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ đường sắt, Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã trực tiếp hướng dẫn cho tài xế cách xử lý sự cố phương tiện trên cao tốc.
Và dán phản quang cho xe tại khu vực trạm thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Tại đây, lực lượng cảnh sát giao thông dừng kiểm tra vi phạm nồng độ cồn với các tài xế.
Sau đó phát tờ rơi khuyến cáo và đề nghị người điều khiển.
Chủ phương tiện trang bị phản quang, vật dụng cảnh báo trên xe.
Để đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông.
Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ đường sắt, Cục Cảnh sát Giao thông.
Khuyến cáo và đề nghị người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Phải chấp hành nghiêm các quy định của luật giao thông đường bộ.
Như tránh vượt xe đúng quy định, đi đúng phần đường, làn đường.
Chạy đúng tốc độ quy định, không vi phạm nồng độ cồn, ma túy khi điều khiển phương tiện.
Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị các chủ xe trang bị cho mỗi phương tiện tối thiểu 3 chóp nón.
hoặc ba biển tam giác, phản quang.
Khi gặp sự cố, các tài xế đặt ngay chóp nón hoặc biển tam giác phản quang phía sau xe.
Để cảnh báo với khoảng cách tối thiểu 50 m trên quốc lộ và 100 m trên tuyến cao tốc.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của nắng nóng kéo dài, thời tiết trở nên khô hạn.
Nhiều người dân tại xã Đại Rào và Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Vào thời gian cao điểm khô hạn ở Lâm Đồng, dọc quốc lộ 20, đoạn qua xã Đại Lào.
Các hộ dân đều rơi vào tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt.
Do nguồn nước bị thiếu hụt nên người dân phải đi xin hoặc mua nơi khác về dùng.
Hoặc sử dụng nước giếng khoan.
Chủ một hộ kinh doanh tại thôn 3, xã Đại Lảo cho biết.
Vài tháng trở lại đây, thành phố Bảo Lộc không có mưa khiến tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Trở nên nghiêm trọng hơn.
Nhiều gia đình tại đây phải khắc phục bằng cách đi mua nước hoặc xin nước.
Từ các gia đình sử dụng giếng khoan.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân xã Đại Lào.
Tính đến đầu tháng 3 năm 2024, toàn xã có hơn 300 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt.
Trong đó, địa bàn thôn 2, thôn 3 và thôn 5 chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất.
Đây là những thôn dọc theo quốc lộ 20, chỉ cách trung tâm thành phố Bảo Lộc khoảng 5 km.
Đại diện thôn 3 xã Đại Đảo cho biết, có hơn 150 hộ dân trong thôn đang bị thiếu nước sinh hoạt.
Hầu hết các hộ sử dụng giếng nước đào đang cao điểm khô hạn.
Nguồn nước bị thiếu hụt nên bà con phải đi xin hoặc mua nước.
Nơi khác về dùng.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đại Lào cho hay.
Hiện nay, trên địa bàn xã Đại Lào, người dân chủ yếu sử dụng nguồn nước từ giếng đào.
Để phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt.
Một số ít hộ dân sử dụng nguồn nước từ giếng khoan.
Do đã bước vào mùa khô, từ tháng 11 năm 2023 cho đến nay.
Lượng nước trên địa bàn xã giảm mạnh.
Một số khu vực trên địa bàn xã, nguồn nước giếng đã cạn kiệt.
Bên cạnh đó, hệ thống nước máy chưa đưa vào sử dụng ổn định nên người dân không có nước hoặc thiếu nước sinh hoạt.
Một số nơi phải đi mua nước từ xe bồn với giá khá cao, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của nhân dân.
Ủy ban nhân dân xã Đại Lào cũng đã có văn bản đề nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc xem xét.
Tạo điều kiện hỗ trợ cung cấp nước sạch, phục vụ sinh hoạt cho người dân.
Theo hình thức như cung cấp bồn chứa nước và nước cho người dân.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân xã cũng đề nghị vận hành hệ thống cung cấp nước đã được đầu tư.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, triều cường mặn dâng cao hơn mức báo động 3.
đã làm tràn ngập một số khu vực tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Hàng trăm hộ dân có cuộc sống bị đảo lộn do nước mặn bủa vây.
Theo đó, từ khuya ngày 11 tháng 3, triều cường bắt đầu dâng cao tại thành phố Mỹ Tho.
Nước từ sông Bảo Định mỗi ngày càng cao và đến sáng ngày 13 tháng 3 đã đạt đỉnh triều.
Triều cường đã làm ngập nước ở nhiều địa bàn thuộc phường 10 xã Đạo Thạnh.
Phường 5, phường 7, thành phố Mỹ Tho.
Nhiều nhà dân con hẻm thấp bị nước tràn ngập đến hơn 0,5 mét.
Đáng nói là triều cường đợt này là nước mặn trên 4 phần nghìn và xảy ra vào đêm khuya.
Nên gây khó khăn đến cuộc sống của người dân và thiệt hại lớn về tài sản, nhất là cây cảnh.
Đặc biệt tại vòng xoay ngã ba Trung Lương, nước triều làm ngập toàn bộ khu vực này sâu gần 1 mét.
Gây bất ổn về giao thông.
Vào lúc đỉnh chiều dâng cao, giao thông nơi đây bị ùn ứ.
Gây khó khăn cho các phương tiện qua lại, nhất là xe gắn máy.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Tiền Giang, triều cường hiện nay đã đạt tới đỉnh là 1,84 m và đang giảm.
Triều cường mặn còn xảy ra một đợt vào cuối tháng 4 tới nên người dân cần phòng chống.
Giám đốc Đài khí tượng Thủy văn Tiền Giang cho biết triều cường ở mức cao mình đã nhận định trước.
Hôm nay đã giảm nhẹ và đến mai sẽ giảm nhiều.
Vị giám đốc cũng đưa ra cảnh báo khu vực này sẽ còn một đợt triều cường cao nữa.
Nên địa phương cần đắp các cống ở khu vực mình sinh sống để bảo vệ vườn cây.
Đắp các bờ ao để không có nước tràn.
Theo ngành chức năng, để phòng chống nước ngập tại thành phố Mỹ Tho trong thời gian tới.
Cần xây dựng các cống đầu các con rạch.
Riêng dự án đường kè hai bên bờ sông Bào Định đang triển khai.
Cần có hạng mục chống nước tràn vì đô thị Mỹ Tho có xu hướng ngày càng thấp.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin đề ký chào tạm biệt